Từ một tài khoản cấp super, đối tượng Phan Văn Tấn Lộc đã chia nhỏ thành nhiều cấp.
Rồi cùng với các đối tượng khác thực hiện hành vi đánh bạc qua mạng với số tiền giao dịch lên đến hơn 500 tỷ đồng.
Công an Thừa Thiên Huế vừa triệt phá đường dây đánh bạc trên, đồng thời bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Vào ngày mười tháng 1, lực lượng công an đồng loạt kiểm tra tại nhà của 6 đối tượng trong đường dây.
Thu giữ toàn bộ tài liệu liên quan đến tài khoản đánh bạc với tổng điểm cược tương đương hơn 515 tỷ đồng.
Theo điều tra ban đầu, tài khoản cấp super do Lộc quản lý, phân chia cấp lại cho nhiều đối tượng.
Sau đó tiếp tục được chia nhỏ để thực hiện hành vi.
Tại nhà của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều điện thoại, máy tính bảng, máy tính xách tay.
Phong tỏa 13 tài khoản ngân hàng cùng nhiều tăng vật khác.